Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ tiêu cực tại các trung tâm đăng kiểm.
Công an các quận huyện tại tp hcm tiếp tục khởi tố bắt tạm giam nhiều bị can.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với 12 bị can về hành vi nhận hối lộ.
Và một bị can về hành vi đưa hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 5005V.
Ở phường An Phú Đông, quận 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can về các sai phạm liên quan đến kiểm định xe cơ giới.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 5014D ở xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với 7 bị can về hành vi nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5003 V.
Có địa chỉ tại phường Tam Bình và chi nhánh 1 địa chỉ khu phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Trước đó vào cuối tháng.
Tháng 12 năm 2022, cơ quan điều tra đã thực hiện khám xét khẩn cấp các trung tâm nêu trên.
Việc khởi tố được thực hiện công khai.
Việc khởi tố được thực hiện khi Công an tp Hồ Chí Minh mở rộng điều tra sai phạm.
Tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và các tỉnh thành phía Nam.
Triển khai thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Vào dạng sáng ngày 30 tháng mười hai năm 2022.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
phối hợp cùng với các trung tâm đăng kiểm
Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và Công an quận Ba Đình đã bất ngờ đột kích quán bar Grammy.
Có địa chỉ tại số 360 Kim Mã, quận Ba Đình, Hà Nội.
Phát hiện nhiều hành vi vi phạm liên quan đến ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, bên trong quán có 181 người gồm 58 nhân viên và 123 khách.
Kết quả test nhanh ma túy có 58 trên 181 đối tượng dương tính với ma túy.
Gồm 4 nhân viên và 54 khách hàng.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện 6 bàn có ma túy.
Vật chứng thu giữ là gần 2,9 gam kentamin, 1,2 gam ma túy MDMA.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã củng cố tài liệu.
Ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp và ra lệnh bắt giữ đối với 7 đối tượng.
Là khách đến quán bar Grammy điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, cơ sở kinh doanh Krami mới mở cửa trở lại từ ngày 31 tháng 11 năm 2022.
Nhưng hoạt động như quán bar, vũ trường trá hình.
Hiện lực lượng chức năng đang củng cố tài liệu.
Làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng là Trần Văn Minh sinh năm 1995 và Phan Mạnh Duy sinh năm 1994.
Cùng chú tại tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị bắt quả tang vận chuyển trái phép gần 2 tạ pháo.
Theo đó, Minh và Duy bị phát hiện khi đang điều khiển xe ô tô đi từ hướng xã Bính Xá.
Đến thị trấn Đình Lập, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn.
Trên xe các đối tượng vận chuyển trái phép.
Thùng pháo hoa có trọng lượng 181 kg do Trung Quốc sản xuất.
Là tỉnh miền núi biên giới phía Tây Bắc Tổ quốc.
Thói quen sử dụng vũ khí tự chế để bảo vệ mùa màng.
Đối với người dân tộc thiểu số trên địa bàn Lai Châu như là một tập quán lâu đời.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an tỉnh Lai Châu đã tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân tự nguyện.
Giao nộp vũ khí vật liệu nổ, đồng thời tăng cường đấu tranh.
Với các đối tượng có hành vi mua bán, sử dụng, tàng trữ trái phép.
Vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Tỉnh Lai Châu có 20 dân tộc cùng chung sống.
Trong đó trên 87% đồng bào dân tộc thiểu số.
Trước đây, đồng bào dân tộc có thói quen dùng vũ khí để săn bắn.
Bảo vệ ruộng nương, làm lễ tang nên trong các gia đình.
Thường giữ các loại vũ khí tự chế, gây ra những hậu quả đáng tiếc khi sử dụng.
Nhưng giờ đây, thói quen này đã thay đổi từ những buổi trò chuyện tuyên truyền của công an xã. Chúng tôi đã giải thích cho họ rõ là hiện nay là cái đời sống đã được nâng lên rồi, kinh tế xã hội phát triển, văn minh lên rồi. Thế thì cái việc sử dụng vũ khí vật liệu nổ này nó không còn phù hợp với giai đoạn hiện tại nữa. Đấy, thì sau khi mà bà con được nghe lực lượng công an đến tuyên truyền, đến vận động, giải thích cho họ về cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng, quy định của nhà nước về lĩnh vực an ninh trật tự thì bà con cũng đã dần dần thấu hiểu.
Tự giác mang đến cơ quan công an, mang đến chính quyền địa phương giao nộp những cái vũ khí còn cất giấu tại gia đình. Lai Châu có 23 xã biên giới tiếp giáp với tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Nhiều đối tượng xấu lợi dụng đường biên giới đưa vũ khí, pháo từ nước ngoài vào Việt Nam.
Để tăng cường công tác quản lý, Công an tỉnh Lai Châu tập trung đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động quần chúng nhân dân tự nguyện giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đồng thời tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm trong lĩnh vực này.
Các cái đơn vị xã, thôn bản đây có những cái ký cam kết để không để xảy ra các cái tình trạng pháo nổ trong dịp Tết. Đây là thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cũng sẽ tuyên truyền vận động đối với lại cái cá biệt đối với lại bà con dân tộc trong cái vấn đề về các cái thói quen về sinh hoạt liên quan đến cái vũ khí tự chế. Và cái thứ ba nữa là trong cái đặc biệt là đối với tỉnh Lai Châu là cái tuyến đường biên giới là rất giáp với Trung Quốc rất dài, cho nên là sẽ tập trung tuyên truyền với bà con ở thôn bản để làm sao cho trong cái công tác mà vận động quần chúng nhân dân.
Để phát hiện đối với các vi phạm về pháo và vật liệu nổ.
Thực tế cho thấy, việc đẩy mạnh hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về công tác quản lý thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đã góp phần ngăn chặn tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Công an tỉnh cũng đã xây dựng một kế hoạch tổng thể, trong đó thì.
Đối với lại các đơn vị nghiệp vụ và các đơn vị quản lý hành chính và cũng đã có cái rà soát theo tuyến.
Phối hợp cùng với lại cả các cơ quan quản lý nhà nước như hải quan.
Để làm sao cho kiểm soát được tối đa các lượng hàng hóa nhập cảnh vào Việt.
Làm sao đảm bảo không để lọt các cái pháo lậu trên địa bàn.
Kết quả rất là đáng kể, ví dụ như đã thu hồi được gần 800.000 khẩu súng tự chế.
Rồi thì cũng đã thu được các cái thiết bị để lắp đặt súng tự chế.
Cũng đã phát hiện và khởi tố được 3 đối tượng liên quan đến vi phạm về pháo.
Và thu giữ được hơn 50 kg pháo hoa nổ.
Tết Nguyên đán đang đến gần.
Công an Lai Châu tiếp tục triển khai các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Trong đó tập trung thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Ra soát, bố trí đủ mạng lưới cộng tác viên tham gia.
Phối hợp chặt chẽ với bộ đội biên phòng kiểm tra kiểm soát.
Để kịp thời phát hiện, bắt giữ các đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tập trung vào tuyến biên giới, thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát.
Các khu vực giáp biên giới để phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh.
Thẩm lậu vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo vào Việt Nam.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đang tiếp tục lấy lời khai của 30 đối tượng đánh bạc ăn tiền.
Để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 1, hàng chục con bạc đang tụ tập đá gà ăn tiền.
Tại bãi đất trống trong khu dân cư tại ấp Tà Tây, xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá.
Thì bất ngờ bị lực lượng công an mật phục bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ 30 đối tượng.
Tạm giữ số tiền gần 200 triệu đồng, 21 con gà và một số tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này là do đối tượng Nguyễn Trung Phương, tên thường gọi là Trung Cá Lóc.
trú tại thành phố Rạch Giá đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Mỗi ngày có hàng chục đối tượng đến tụ điểm trên để tham gia đánh bạc.
Số tiền cá cược mỗi trận gà từ vài trăm nghìn đồng đến vài triệu đồng.
Thưa quý vị, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Ngày 6 tháng 1, công an huyện Cao Lộc đã đồng loạt tấn công phá án.
Bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Thị Thắm và Nông Thị Nhỉm.
Cùng chú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắm, công an huyện thu giữ tổng 57 túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng.
Hai viên nén màu hồng, 7 viên nén màu xanh và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại nhà của Nông Thị Nhỉm, quá trình khám xét, tổ công tác phát hiện tổng 21 túi ni lông.
Chứa các cục tinh thể màu trắng, 136 viên nén màu hồng, hai viên nén màu xanh và nhiều tăng vật có liên quan.
Ban đầu hai đối tượng khai nhận số viên nén và tinh thể màu trắng chứa trong các túi ni lông.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ được đều là ma túy tổng hợp.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Phạm Thị Kim Lan, 29 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang Lan đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại một phòng trọ ở ấp 5 xã Thạnh Phú.
Thu giữ 14 túi chứa ma túy, 23 ống chứa ma túy đá có tổng trọng lượng là 45 gram.
Một bình xịt hơi cay, một roi điện và nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán ma túy.
Lan khai nhận bản thân không nghiện ma túy nhưng do không có nghề nghiệp.
Nên đã nhiều lần lên quận 8 tp Hồ Chí Minh mua ma túy của một.
Đối tượng hiện chưa rõ lai lịch rồi về phân bán lẻ cho người nghiện trên địa bàn.
Thưa quý vị, biến tướng ẩn nấp trong các nhà nghỉ, quán karaoke, vũ trường.
Tệ nạn ma túy đang len lỏi, xâm nhập vào giới trẻ.
Quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy.
Thời gian vừa qua, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tập trung đấu tranh.
Khám phá nhiều vụ án liên quan đến tội phạm và tệ nạn ma túy.
Nhất là tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đây là hình ảnh trong một phòng nghỉ.
Tại một khách sạn trên đường Thích Quảng Đức, phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Khi kiểm tra khách sạn này, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa đã bắt quả tang.
Hai cặp nam nữ đang phê ma túy trong tiếng nhạc.
Ma túy chưa sử dụng hết vẫn còn trong đĩa.
Đây chỉ là một trong số khá nhiều vụ việc.
Mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Khánh Hòa.
Đã phát hiện các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện. Tình hình.
Vi phạm pháp luật về an ninh tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Như quán bar, vũ trường, karaoke, căn hộ cho thuê.
Thì phức tạp trở lại sau khi mà dịch Covid 19 đã được kiểm soát.
Trong năm qua thì đơn vị đã tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Xử lý cơ sở có cái hoạt động.
Để các đối tượng mà vào để sử dụng trái phép chất ma túy.
Ở vũ trường Havana, karaoke Galaxy ở thị xã Ninh Hòa.
Và tại khách sạn Bombay ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Trong quá trình đấu tranh thì đơn vị đã phát hiện rất nhiều đối tượng.
Vào trong cái hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cơ quan chức năng, một trong những nguyên nhân khiến tình trạng tàng trữ.
Tổ chức sử dụng trái phép các chất ma túy gia tăng.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Là do sự buông lỏng quản lý của chủ các cơ sở.
Thậm chí có một số cơ sở vì tham lợi nhuận.
Nên sẵn sàng tiếp tay cho các hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng cường đấu tranh, lực lượng công an còn đẩy mạnh tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của các chủ cơ sở. Thời gian sắp tới để mà ngăn chặn kịp thời cái hoạt động này thì bản thân phải nâng cao cái ý thức pháp luật của các cái cơ sở này lên và họ phải cam kết và chịu trách nhiệm trước pháp luật về những cái việc mà để xảy ra trong cái lĩnh vực mình quản lý. Thứ hai, đối với đơn vị địa phương.
Lãnh đạo và vai trò của các phụ trách khu vực nên là đẩy mạnh cái hoạt động kiểm tra, giám sát, nắm tình hình địa bàn, kịp thời tham mưu cho cấp trên để có đề ra những biện pháp phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả trong cái thời gian sắp tới. Năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện 167 vụ.
Bắt 251 đối tượng phạm tội về ma túy.
Khối lượng ma túy thu được nhiều gấp đôi so với năm trước.
Điều đó cho thấy sự nỗ lực rất lớn của lực lượng công an.
Trong đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy.
Và trong cuộc chiến nóng bỏng này, rất cần sự chung tay.
Của các đoàn thể và mỗi người dân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sơn La cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Trung.
Khi đang trên đường vận chuyển pháo hoa nổ trái phép.
Tại khu vực quốc lộ 6 huyện Mộc Châu.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế phát hiện Nguyễn Thành Trung.
Sinh năm 1993, trú tại tiểu thu khu bệnh viện.
Thị trấn Nông trường Mộc Châu.
Huyện Mộc Châu đang điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 26A.
Chở 6 hộp hình chữ nhật vỏ ngoài ghi chữ nước ngoài là pháo hoa nổ.
Trung khai nhận vận chuyển cho người đàn ông không rõ lai lịch.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra.
Tại nút giao thông cầu vượt Khắc Mức, ngã ba Huế.
Thuộc thành phố Đà Nẵng vào tối ngày 1 tháng 10 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Phùng Văn Song, 35 tuổi, quê tỉnh Nghệ An.
Về hành vi vi phạm quy định về giao thông đường bộ.
Theo kết luận điều tra vào thời điểm trên.
Tại cầu vượt ngã ba Huế đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe máy.
Trong lúc người dân đang hỗ trợ đưa người bị thương đi cấp cứu.
Thì Phùng Văn Song điều khiển xe ô tô 16 chỗ.
đi từ hướng quận Cẩm Lệ về quận Thanh Khê.
Có sử dụng rượu bia, không làm.
Chủ tay lái, không chú ý quan sát nên đã gây tai nạn giao thông.
Tông vào ba xe mô tô và xe máy điện.
Chưa dừng lại, song tiếp tục đánh lái sang trái cố gắng né tránh.
Và sau đó đánh xe sang phải để cho xe vào lề.
Thì tông vào đuôi một xe máy và xe ô tô đang lưu thông phía trước.
Tạo nên một vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Tổng tỷ lệ thương tích của ba nạn nhân liên quan là 37.
Và tài sản thiệt hại là hơn 188 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, Song thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Xác định một trong những nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Là hành vi vi phạm nồng độ cồn khi mà điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Chính vì thế, nhằm ngăn ngừa tai nạn giao thông.
Nhất là vào dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tỉnh Quảng Nam.
Đã ra quân quyết liệt, xử lý nghiêm vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó chú trọng xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Liên tục gần 2 tháng qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an.
Quảng Nam đã tổ chức ra quân quyết liệt.
Tập trung lực lượng, phương tiện, thiết bị nghiệp vụ.
Để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Qua gần 2 tháng ra quân, lực lượng công an toàn tỉnh.
Đã xử lý gần 400 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tước 187 giấy phép lái xe, tạm giữ 379 phương tiện.
Phạt hơn 2,1 tỷ đồng.
Trong quá trình xử lý, bên cạnh việc người tham gia giao thông.
Nhận thức hành vi vi phạm. Không ít trường hợp.
Cảnh sát giao thông gặp phải những lái xe.
Quanh co, chống đối, thậm chí là hành hung lực lượng.
Thi hành công vụ.
Dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Sẽ diễn ra nhiều hoạt động vui chơi, giao lưu của người dân.
Có sử dụng rượu bia.
Dự báo vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Liên quan đến nồng độ cồn sẽ còn diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an toàn tỉnh tiếp tục xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Về cái việc xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Thì xác định đây là cái hành.
để xử lý vi phạm nồng độ cồn
Tiềm ẩn gây ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Trong thời gian qua là phòng cảnh sát giao thông đã quán triệt.
Có cái đội trạm là xử lý nghiêm, kiên quyết.
Đồng thời là tuyên truyền.
Về cái hoạt động xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và đặc biệt là trong cái dịp Tết.
Thì chắc chắn là số lượng người sử dụng rượu bia sẽ tăng.
Thì đơn vị sẽ tiếp tục huy động.
Lực lượng bố trí lực lượng huy động tối đa.
Sử dụng các thiết bị nghiệp vụ.
Để chúng ta tiếp tục là xử lý nghiêm cái hành vi này.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ngăn ngừa nguy cơ tai nạn giao thông.
Từ hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Lực lượng chức năng sẽ tập trung xử lý.
Trên các tuyến cao tốc, quốc lộ.
Các tỉnh lộ xa khu vực dân cư.
Thường xảy ra tai nạn giao thông.
Tuyên truyền các chủ nhà hàng, quán bar, vũ trường.
Đặc biệt đối với các trường hợp vi phạm.
Là đảng viên, công chức, viên chức.
Lực lượng vũ trang.
Sẽ gửi giấy thông báo về cơ quan quản lý.
Để có biện pháp xử lý theo quy định.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Văn Hòa sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1.
Xã Châu Khánh, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Lâm Hoàng Long.
Sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum.
Xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Còn về tội cướp giật tài sản.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lý Hoài Nam.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ Cũ.
Thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.